Thưa quý vị, pháo hoa là sản phẩm kinh doanh có điều kiện.
Do đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo tới người tiêu dùng.
Mua sản phẩm pháo hoa tại các cửa hàng, địa điểm kinh doanh được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Và các hoạt động mua bán ngoài phạm vi các cửa hàng của nhà máy Z một.
Và Tổng Công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng là trái với quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện các hoạt động kinh doanh, mua bán pháo hoa tại các địa điểm ngoài phạm vi.
Các cửa hàng được công bố của nhà máy Z121 và Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Hay trên môi trường mạng, đề nghị người tiêu dùng kịp thời cung cấp thông tin.
Cho các cơ quan chức năng có thẩm quyền để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện tổ chức cá nhân bán pháo hoa cao hơn giá niêm yết tại cửa hàng.
Hoặc giá bán do nhà máy Z121 công bố, đề nghị người dân cung cấp thông tin.
Đến tổng đài tư vấn hỗ trợ người tiêu dùng của Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Bộ Công Thương theo số điện thoại 1800 6838 hoặc đường dây nóng của nhà máy Z1.
Theo số điện thoại 0865 345 121 hoặc 01 02103 865 055 để kịp thời xử lý theo quy định của pháp luật.